Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam cho biết, sáng ngày 10 tháng 12.
Trung tâm này nhận thông tin tàu BD 94705 TS với 7 thuyền viên trên tàu bị hỏng máy thả trôi.
Từ 1 giờ ngày 7 tháng 12 tại vị trí cách Hòn Lam 17 hải lý theo hướng đông bắc.
Sau 3 ngày trôi giạt, lương thực và nước ngọt trên tàu đã cạn kiệt.
Tinh thần 7 thuyền viên vô cùng hoảng loạn, thuyền trưởng yêu cầu trung tâm cứu nạn khẩn cấp.
Trước tình hình thời tiết ngày càng có nguy cơ xấu, ảnh hưởng tới tinh thần và sức khỏe thuyền viên tàu bị nạn.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều tàu SAR 411 khẩn trương lên đường đi cứu nạn 7 thuyền viên.
Đến chiều ngày 10 tháng 12, tàu SAR 411 cùng 7 thuyền viên tàu BD 94705 TS đã về tới cửa Gianh an toàn.